Với sự chuẩn bị công phu bài bản, cho tới nay, mọi công tác chuẩn bị cho Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh lần thứ 15 sẽ diễn ra từ ngày 25 đến ngày 27 tháng 9 đã cơ bản hoàn tất, bảo đảm chất lượng, tiến độ theo đúng quy trình quy định.
Quảng Ninh là một trong những địa phương tổ chức đại hội sớm của cả nước. Đại hội sắp tới, Quảng Ninh cũng không bầu bí thư tỉnh ủy trực tiếp.
Chủ đề của đại hội là xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh, phát huy đoàn kết dân chủ, kỷ cương đổi mới, phát triển nhanh bền vững, nâng cao chất lượng cuộc sống của nhân dân, xây dựng Quảng Ninh trở thành tỉnh dịch vụ công nghiệp hiện đại, là một trong những trung tâm phát triển năng động toàn diện của phía Bắc.